hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khi tàng trữ một khẩu súng tự chế bắn đạn hoa cải, Hồng khai vừa mua súng của Bùi Văn Miên. Khám xét tại nhà Miên, tổ công tác thu giữ 8 khẩu súng tự chế bắn đạn hoa cải.
Trong đó có 4 khẩu cắt ngắn nòng cùng 25 viên đạn đã thành phẩm, 24 vỏ đạn.
Một gói thuốc nổ và các máy móc công cụ để chế tạo súng.
Ngoài việc tự chế tạo súng thì Miên khai nhận còn mua các bộ phận của súng.
Về để lắp ráp thành súng để bán kiếm lời.
Để điều tra về hành vi tham mô tài sản, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với đối tượng Nie Thanh Phương.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Từ năm 2017 đến năm 2020, Phương đảm nhiệm chức vụ Phó Chủ tịch Thường trực Hội Nông dân thành phố Buôn Ma Thuột.
Và được phân công làm kế toán quỹ hỗ trợ nông dân.
Tuy nhiên, Phương lợi dụng chức vụ được giao, không thực hiện báo cáo thu chi.
Không lập sổ thực hiện kiểm kê, đối chiếu quỹ tiền mặt, không thực hiện nộp quỹ.
Không sử dụng chi cho các hoạt động của đơn vị mà chiếm đoạt với tổng số tiền gần 600 triệu đồng để tiêu xài cá nhân.
Ngày hôm qua trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn clip dài hơn 3 phút ghi lại một phần của tình huống giao thông nguy hiểm trên đường cao tốc khiến dư luận bức xúc.
Theo video clip thì sự việc xảy ra vào khoảng 15 h 20 phút ngày 21 tháng 7 trên cao tốc Hà Nội Thái Nguyên.
Hai chiếc xe khách liên tục chèn ép nhau với mục đích không cho đối tượng.
Vượt trong một quãng đường dài.
Hành vi này không chỉ vi phạm luật giao thông đường bộ mà còn coi thường tính mạng của những hành khách trên xe.
Và cả hàng loạt phương tiện đang cùng tham gia lưu thông trên cao tốc.
Liên quan đến vụ việc trên, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 4, đội 4 Cục Cảnh sát Giao thông.
Đã tiếp nhận thông tin vụ việc và đang tiến hành xác minh để xử lý.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra vào lúc 23 h 30 phút đêm ngày hôm qua tại dãy nhà trên địa bàn phường Trần Phú.
Thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh. Dù không có thiệt hại về người, nhưng phần lớn tài sản ở bên trong đã bị thiêu rụi.
Thời điểm trên, người dân phát hiện khói đen từ một căn nhà. Do nơi xảy ra cháy là dãy nhà kiên cố.
Chứa chủ yếu là đồ điện tử gia dụng, hàng mã, chăn ga gối đệm nên ngọn lửa nhanh chóng lan rộng.
Lực lượng chức năng đã phải sử dụng máy xúc phá cửa và máy tôn để tiếp cận hiện trường.
Sau hơn 3 tiếng đồng hồ nỗ lực, đám cháy cơ bản được khống chế.